Sáng nay, chính phủ Hàn Quốc đã thông báo gói biện pháp hỗ trợ khẩn cấp trị giá 16 tỷ đô la Mỹ.
Để giảm nhẹ tác động từ dịch COVID-19, trong bối cảnh tổng số ca nhiễm tại nước này đã vượt quá con số 2.000 người.
Đáng lưu ý, chỉ trong 2 ngày qua, số ca nhiễm tại Hàn Quốc đã tăng gần gấp đôi.
Ngoài gói hỗ trợ khẩn cấp 16 tỷ đô la, thông báo của chính phủ Hàn Quốc cũng cam kết thúc đẩy ngân sách bổ sung.
Khoảng 5 tỷ đô la để hỗ trợ nền kinh tế.
Hiện nhiều địa phương đã lập các trạm tự xét nghiệm trên đường phố nhằm giảm tải cho các bệnh viện.
Và tạo điều kiện cho người dân tự theo dõi sức khỏe của mình trong thời điểm dịch bệnh.
Cũng trong sáng nay, Hyundai Motors, hãng sản xuất ô tô có doanh thu lớn nhất ở Hàn Quốc.
Đã thông báo ngừng hoạt động một nhà máy tại thành phố cảng Busan sau khi một nhân viên tại đây dương tính với virus SARS-CoV-2.